Một ngày mới lại đến, xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, Bắc Bộ đang trong những ngày đón mùa thu thực sự khi mà không khí lạnh đã được tăng cường.
Trời nắng giáo, quang mây và kèm theo đó là những cơn gió heo may sẽ vô cùng lý tưởng cho các hoạt động ngoài trời.
Nhiệt độ phổ biến chỉ từ 24 cho tới 28 độ C.
Tuy nhiên cũng cần lưu ý quý vị là trong khoảng thời gian sáng sớm và tối thì trời sẽ se lạnh.
Nên là chúng ta cần phải chuẩn bị thêm những chiếc áo khoác mỏng để bảo vệ sức khỏe.
Tuy nhiên thì tại Trung Bộ lại chuẩn bị đón một đợt mưa lớn, khả năng là từ hôm nay cho đến ngày 12 tháng 10.
Khu vực từ Hà Tĩnh đến Đà Nẵng xảy ra mưa lớn, tổng lượng mưa dự báo là trên 300 mm.
Do mưa lớn nên là các sông ở Nghệ An, Thừa Thiên Huế khả năng sẽ xuất hiện đợt lũ từ hôm nay.
Ngoài nguy cơ ngập lụt do lũ lên ở vùng trũng thấp.
Thì ở ven đường dốc hay là các sườn đồi núi thì người dân cần phải đề phòng lũ quét.
Sạt lở đất có thể xảy ra và gia đình ở vùng trũng thấp cũng nên có những biện pháp chuẩn bị kê cao đồ đạc, tránh ngập nước hư hỏng.